chuyên và không chuyên trên khắp cả nước

với chủ đề đô thị việt nam

Chú hơn vào công việc sau những lúc cắt cúp những hình ảnh.
Cái công việc, tìm được những cái điểm nhấn.

là anh nghĩ thế nào về tổng thể các tác phẩm ảnh
Ngoài những giờ phút bận bịu căng thẳng trong công việc, anh lại nhiệt tình hướng dẫn.

và với một cái sự khuôn khổ
trong chủ quản trị động thì cái số lượng
gửi về rất đáng mừng tất nhiên ở đây chúng ta
chưa nhiều câu chuyện thú vị thứ hai là những khoảnh khắc
Nó quá cồng kềnh, mình sử dụng một cái thiết bị rất đơn giản, hàng ngày mình có thể khi mà mình gặp hình ảnh đẹp cái là mình rút điện thoại ngay.

Trở thành một nhiếp ảnh gia, ai cũng có thể mà chụp được những bức ảnh đẹp. Có nhiều câu chuyện được kể qua những bức ảnh.
của đô thị cũng hiện lên ví dụ như vấn đề môi trường

Chóng ở hầu hết các tỉnh thành trong cả nước. Quá trình đô thị hóa gắn với phát triển cuộc sống đã trở thành sức hấp dẫn mạnh mẽ giúp đông.
ở bên sâu bên trong những câu chuyện mà nói tác giả
phải có bởi vì thế này này di động đôi khi
nó chỉ là một cái phương tiện nếu coi
Di động thì cái số lượng là gửi về là rất đáng mừng. Tất nhiên ở đây chúng ta đòi hỏi những câu chuyện nó thú vị thì thật ra cũng chưa nhiều câu chuyện thú vị. Thứ hai là những cái khoảnh khắc nó cũng chưa đắt giá.

Phát triển đô thị. Nhưng mà chúng tôi tìm hiểu thêm những câu chuyện.

Theo ông, thiết bị chụp ảnh là những.
Chiếc máy di động nhỏ gọn thì điều này.
Có làm giảm đi.
Chất lượng nghệ thuật của các tác phẩm dự thi hay không ạ?
Tôi nghĩ là cái vấn đề chỗ thế này này.
Làm sao chụp ảnh nó hồn nhiên.
Như cuộc sống nhưng mà nó lại.
Có cái độ sâu. Tôi nghĩ là.
Tất cả những cái nhà mà cao tầng đồ sộ.
Nhất của mình này, nếu mà so.
Về quy mô có lẽ nó cũng.
Không thể so được với nhiều nước trên thế giới.
Thế nhưng mà thật sự nếu như ai.
Chỉ cách Việt Nam đến Hà Nội.
Các thành phố chỉ vài ba năm thì.
Người ta ngỡ ngàng luôn, ngỡ ngàng bởi vì.
Thay đổi nhanh quá. Chính cái mà cần.
Phải nói phát triển đô thị của ta mức.
Sống nó tăng lên, nhu cầu tăng lên.
Cuộc sống tạo điều kiện để cho.
Chúng ta phát triển nhanh. Thực ra.
Trong nhiếp ảnh nó có một cái thế rất mạnh.
Mà nhiều nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp nó tính đấy.
So sánh giữa sáng và tối.
Cao và thấp. Thì giờ ta so sánh.
Giữa cái cũ và cái mới. Tôi cứ.
Tưởng tượng là phải có những bức ảnh một cái công trình.
Đang đồ sộ lên nhưng bên cạnh còn là.
Cái vũng nước cũ chưa giải quyết được.
Những cái mái nhà cũ.
Vẫn chưa dỡ còn lại.
Cái xà kèo gì đó, nhưng bên cạnh.
Là cả cái nhà nhiều tầng đang lên.
Cái độ so sánh nó rất ít. Mà chính có.
Nói như thế thì mới nói được cái thực sự.
Của sự phát triển đô thị Việt Nam hiện nay.
Và mới thấy rằng là bên cạnh những cái.
Sự phát triển ấy chúng ta đang phải lo toan nhiều.
Điều tôi nghĩ là nhiếp ảnh cũng như.
Văn học nghệ thuật phải đi sâu hơn nữa.
Thì thật sự mà nói.
Lần này thích là số lượng người tham gia.
Nhiều ảnh hồn nhiên.
Nhưng mà sâu thì chưa.
Vâng, cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Vũ Huyến.
Còn nhà báo Vũ Anh Tuấn.
Anh đánh giá sao về các tác phẩm?
Ảnh gửi về dự thi lần này.
Tôi nghĩ là đây là một số những hình ảnh.
Các tác giả thì chưa đi khai thác.
Sâu vào những cái đề tài đó.
Thì vẫn hơi bị chung chung quá.
Tuy nhiên thì tôi thấy là cái số lượng.
Các tác phẩm gửi về cái chủ đề.
Đô thị Việt Nam.
Một phần nào đó cũng diễn tả được.
Cái bộ mặt của.
Của đô thị hiện nay.
Vâng, vừa rồi là những nhận xét.
Của các thành viên trong ban giám khảo.
Vâng, và ngay sau đây chúng tôi sẽ mời.
Quý vị khán giả cùng tìm hiểu.
Các thành viên trong ban giám khảo của chúng tôi.
Đã phải làm việc như thế nào?
Qua phóng sự ngắn ngay sau đây.
Ngay sau khi kết thúc.
Thời hạn nhận ảnh.
Các thành viên ban giám khảo.
Đã khẩn trương bắt tay vào công tác.
Chấm ảnh vòng sơ khảo.
Chọn ra 10 tác phẩm.
Vào vòng bình chọn trực tiếp.
Với góc nhìn của những nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp.
Ban giám khảo đã có những bước thẩm định khắt khe.
Để lựa chọn ra những bức ảnh.
Chụp bằng điện thoại thông minh chuẩn xác nhất.
Với sự tham gia của gần 200 tác giả.
Và hơn 1.200 tác phẩm ảnh gửi về.
Việc lựa chọn, chấm ảnh.
Chưa bao giờ là đơn giản.
Trước hết tôi phải nói về cái đề tài.
Cái tháng này nó hết sức cập nhật.
Và tôi cho là một cái đề tài nó rất hay.
Bởi vì nó tạo điều kiện cho các nhà nhiếp ảnh.
Có thể chứng kiến được cái sự phát triển.
Có thể nói là rất nhanh.
Cái điều này thì chúng ta.
Dễ thấy rồi.
Không chỉ những là.
Những cái thành phố mới.
Quy hoạch mới mà ngay cả Hà Nội.
thành phố hồ chí minh với lại các tỉnh
Thì cũng đều có một cái sự phát triển rất lớn.
Đây là một đề tài rất là rộng.
Cho nên nếu nói về đô thị thì trong nó nhiều mảng lắm.
Cho nên các nhà nhiếp ảnh có thể khai thác.
Một cách rất thoải mái.
Những cái việc chụp bằng điện thoại di động.
Càng tạo điều kiện cho người ta có thể.
Được nhìn một cách rộng rãi.
Chứ thật ra thì nếu chỉ giới hạn bằng.
Những cái nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp ấy.
Với cái số lượng chụp thì không thể nào nhiều.
Bằng tất cả những người có điện thoại di động.
Cho nên việc mở ra như vậy.
Cho nên là nó cũng đặt ra một vấn đề là.
Việc chọn lựa xem chừng cũng có thể khó khăn.
Nguyên tắc là khi vào lựa chọn vào vòng trong.
Là chúng tôi phải có kiểm tra.
Và yêu cầu tác giả phải gửi.
Những tác phẩm.
Bản gốc đến.
Trước hết thì chúng tôi là những người thẩm định.
Thì chúng tôi cũng tôn trọng.
Những cái sự trung thực.
Của các tác giả khi gửi đến.
Đấy là cái điều mà chúng tôi cũng rất là mong.
các cuộc thi sau.
Thì các tác giả mà có.
Do gửi ảnh theo chủ đề.
Thì cũng nên đọc kỹ.
Tôi nghĩ đấy là cái điều mà chúng tôi rất mong muốn.
Sau thời gian làm việc.
Và trao đổi nghiêm túc.
Phân tích kỹ các tác phẩm gửi dự thi.
10 tác phẩm xuất sắc nhất đã được.
Ban giám khảo đồng thuận lựa chọn.
Tác phẩm số 1.
Làm việc trên cao.
Tác giả Nguyễn Trung Thành, Huế.
Tác phẩm số.
Hai, giao thông đô thị.
Tác giả Phạm Quốc Dũng, Hà Nội.
Tác phẩm số 3.
Nhịp sống phố cổ.
Tác giả Phạm Quốc Dũng, Hà Nội.
Tác phẩm số 4.
Tác giả Lê Khiếu Minh, Hà Nội.
Tác phẩm số 5.
Tầm nhìn mới.
Tác giả Trần Hữu Vọng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 6.
Phố cổ ven kênh.
Tác giả Kiều Anh Dũng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 7.
Sông trong phố.
Tác giả Đỗ Hiếu Liêm, Bạc Liêu.
Tác phẩm số 8.
Bình minh sông Hoài.
Tác giả Đỗ Anh Vũ, Quảng Nam.
Tác phẩm số 9.
Từ làng lên phố.
Tác giả Phạm Quốc Dũng, Hà Nội.
Tác phẩm số 10.
Bộ ảnh phản chiếu.
Tác giả Đinh Công Tâm, Sóc Trăng.
Thưa quý vị, vừa.
mời quý vị đến với bộ phim
Tác phẩm lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
Và bây giờ chúng ta sẽ cùng phân tích kỹ hơn.
Cụ thể hơn về 10 tác phẩm này.
Đầu tiên xin được hỏi.
Giám khảo Vũ Anh Tuấn.
Lý do tại sao ông lựa chọn?
10 tác phẩm ảnh này vào vòng bình chọn trực tiếp.
Những bức ảnh vào vòng bình chọn.
Thường thì chúng tôi cũng hay lựa chọn những.
Những tác phẩm nào tiêu biểu trong từng lĩnh vực một.
Chủ đề tháng này thì vừa ngoài.
Cái chuyện mà chúng tôi bám sát vào cái chủ đề.
Là cái đô thị Việt Nam.
Thế nhưng mà trong cái đô thị Việt Nam.
Thì nó cũng có rất nhiều cái chuyện để nói.
Về đô thị.
Có thể là về cái kiến trúc đô thị.
Hoặc là rồi những cái sinh hoạt đời thường.
Ánh sáng, cái tạo hình.
Đấy là những lý do mà chúng tôi.
Lựa chọn 10 tác phẩm.
Để vào cái vòng bình chọn này.
Vậy còn giám khảo Việt Văn thì sao ạ?
Chúng tôi đều mong muốn một cái gì đó nó cao hơn.
Như anh Huyến và anh Tuấn nói rất là nhiều.
Những cái câu chuyện về đô thị, những cái ví dụ như phát triển đô thị này.
Những câu chuyện cận hơn một chút nữa.
Những cuộc sống bên trong đô thị, những cái chung cư chẳng hạn.
Nhà chung cư hiện nay là xu hướng chung cư rất là nhiều.
Thì cuộc sống, những bữa cơm gia đình.
Những sinh hoạt ở trong khu chung cư.
Tôi rất mong những hình ảnh như thế.
Nhưng mà lại không có. Chúng tôi hơi tiếc lần này bộ ảnh nó không nhiều.
Và có một số bộ thì nó chưa thực sự là.
Sát vào chủ đề.
Mà nó hơi bị xa một chút.
Hoặc là nó không tới, hoặc là nó cảm giác một cái gì đó.
Nó rất là mơ hồ.
Một số bộ khác thì thể hiện một cái thị hiếu thẩm mỹ chưa tốt.
Thế còn giám khảo Vũ Huyến?
Ông đánh giá sao về 10 tác phẩm ảnh này?
Sau khi chọn 10 thì các bạn thấy.
Trên này nó có mấy cái hay này.
Thực ra thì nhà đây có nhiều loại lắm.
Có cả nhà cơ quan.
Những cái ảnh đầu tiên chính là nhà cơ quan ấy.
Rồi thì có cả những khu nhà cũ.
Ở những cái phố cũ.
Vẫn còn cách đây có khi đến nửa thế kỷ rồi.
Lại có cả cái nhà cũ.
Như ở trong một cái phố cổ.
Mà được chụp qua nước.
Lại có cả những cái phố.
Vẫn còn đang rất khó khăn lầy lội.
Bên cạnh những cái công trình.
Những cái khu đô thị mới.
Có nghĩa là tự nhiên 10 bức ảnh này.
Chúng ta thấy cái đô thị nó nhiều dạng khác nhau.
Mà tôi cũng cảm thấy là.
Có vẻ như là cũng đủ hết các vùng miền nữa này.
Thật sự mà nói rằng là.
Cái cuộc sống có những lúc thì bận rộn.
Đầu tắt mặt tối.
Có lúc ngồi thư giãn.
Đánh bàn cờ chơi.
Cái người Việt Nam lạ lắm.
Mà tôi cho chính cái đó mới là cuộc sống thực.
Bên cạnh những niềm vui về nhà cao cửa rộng.
Thì nhà nước.
Dân chính quyền cũng đang lo toan.
Bởi vì chúng ta phát triển trên một cái nền không đồng bộ.
Chuyện lụt lội này là thật.
Mà chúng tôi rất muốn.
Cái người chụp ảnh nhìn thấy cả cái thật đó.
Chứ chúng ta đừng có quá lên.
Đừng có cảm thấy là quá hài lòng.
Về cái đô thị của mình.
Thật sự chúng ta còn nhiều điều phải giải quyết lắm.
Lụt lội lo toan.
Cải tạo sông, nước sông, cải tạo hồ.
Ngay ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Những cái nơi phát triển nhanh nhất.
Hiện nay cũng rất nhiều lo toan.
Thì tôi nghĩ rằng những bức ảnh như vậy.
Là những ảnh có giá trị.
Tôi cũng đồng ý với anh Huyến.
Phân tích một vài bức ảnh.
Trong cái số 10 tác phẩm.
Vào vòng bình chọn.
Tôi cũng rất thích cái bức ảnh mà đánh cờ đấy.
Thường thì đánh cờ thì thường các ông già.
Nhưng mà đây là hai ông trẻ.
Nói vui vậy thôi.
Để thấy được cái cuộc sống nó cũng rất là bình dị.
Tôi nghĩ đây là bức ảnh cũng là tốt.
Nói về nhiếp ảnh.
Thì trong đó có bức ảnh đứng.
Đây là bức ảnh khá tốt.
Bức ảnh đấy thì.
Thấy tác giả chụp cái bố cục.
Rất là khỏe khoắn.
Hai bên khối nhà, một bên cao thấp.
Nó có sự gánh nhau.
Đồng thời nữa là có cái con đường đi xuống dưới là như đường hầm.
Ở trên này có đường giao thông.
Ở phía trên nữa.
Đây là bức ảnh tôi nghĩ là về cái kiến trúc đô thị.
Khá là thành công.
Hay là như bức ảnh mà.
Thì đây là một cái nghề.
Nghề mới của.
Đô thị thôi.
Chứ còn nếu mà ví dụ ngày xưa thì.
Như bức ảnh mà những nhà cổ.
Thì làm gì có những cái công nhân.
Đang leo trèo lau cây kính.
Tôi nghĩ đây là một cái nét đặc thù.
Của đô thị.
Và tôi cũng có thấy bức ảnh thú vị.
Là cái bức ảnh một buổi sáng sớm.
Bình minh sáng sớm ở phố cổ.
Tôi đoán cũng phải 5 giờ sáng.
Nếu mà ở Hà Nội mà có ánh nắng này.
Cái ánh sáng rất đẹp.
rất là đậm chất như vậy
Những chia sẻ vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước khi bước vào thời điểm chính của chương trình.
Tìm ra các tác phẩm đoạt giải.
Chúng ta sẽ đến tiểu mục Câu chuyện sau bức ảnh.
Thưa quý vị, thời gian gần đây.
Các quán cà phê có thiết kế và trang trí xinh xắn.
Mọc ngay trên đường dây tàu lửa.
Đoạn đường từ Điện Biên Phủ đến Phùng Hưng.
Đã thu hút đông đảo lượng khách du lịch.
Sở dĩ khách đông bởi họ thích thú với trải nghiệm ở đây.
Tuy nhiên, việc ngồi sát đường dây tàu lửa.
Cũng gặp không ít những nguy hiểm rình rập.
Khoảnh khắc những vị khách nước ngoài.
Hồn nhiên thưởng thức cà phê bất chấp nguy hiểm.
Được nhiếp ảnh gia Phạm Quốc Dũng.
Ở Hà Nội ghi lại và gửi đến dự thi.
Trong chương trình cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam lần này.
Đã gây chú ý đối với ban tổ chức chúng tôi.
Và sau đây xin mời quý vị và các bạn.
Cùng tới với con phố.
Nơi có những quán cà phê đặc biệt này.
Gặp gỡ nhiếp ảnh gia Phạm Quốc Dũng.
Qua phóng sự ngắn sau đây.
Nằm giữa những tòa nhà và quán cà phê.
Đoạn đường sắt chạy qua khu phố cổ.
Đã trở thành điểm đến thu hút.
Nhiều khách du lịch đến chụp ảnh.
Bởi nét đẹp độc đáo.
Hay đơn giản là thưởng thức một tách cà phê.
Hoặc được trải nghiệm cảm giác đứng nép.
Vào các ngôi nhà để cảm nhận.
Con tàu đang chạy rất sát với mình.
Tôi thấy con đường của các bạn rất đẹp.
Những quán cà phê nhỏ.
Hoa và cây được trồng hai bên.
Nhưng việc đặt chúng.
Ở sát đường tàu thế này quá nguy hiểm.
Có thể gây tai nạn như thế.
Thì không vui chút nào.
Dù tiềm ẩn sự nguy hiểm.
Nhưng tại những quán cà phê ven đường tàu.
Từng hàng ghế được xếp.
Tràn ra mặt đường vốn đã chật hẹp.
Vài quán cẩn thận lắm cũng chỉ treo thêm.
Chiếc bảng nhỏ thông báo giờ tàu chạy qua.
Để phản ánh thực trạng này.
Anh Phạm Quốc Dũng đã gửi về dự thi.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Tác phẩm Phố Đường Tàu.
Thường thì người ta.
Nói về đô thị.
Hay nói về sự phát triển.
Nhưng mà với cá nhân tôi.
Thì tôi thích gắn liền.
Cái cuộc sống của người dân đô thị.
Với sự phát triển đó.
Có ấn tượng rất đặc biệt.
Với cái khu phố đường tàu này.
Thường ở cái khu phố này.
Là dành cho những người.
Lao động có thu nhập thấp.
Và những người ngoại tỉnh lên Hà Nội để làm thuê.
Cư dân ở dọc phố đường tàu.
Họ mở quán cà phê, họ làm dịch vụ.
Thì đem lại một cái.
Thu nhập tốt hơn.
Cho những cư dân ở dọc phố đường tàu.
Cái mặt trái của vấn đề là.
Sự vi phạm về hành lang an toàn giao thông.
Như chúng ta đã biết.
Điều đó là thực sự đem lại.
Sự nguy hiểm tiềm tàng đối với.
Được biết, luật đường sắt đã quy định.
Về phạm vi giới hạn hành lang an toàn giao thông.
Tuy nhiên, những quy định này.
Vẫn chưa được chú trọng.
Bởi vậy, để tránh những vụ việc đáng tiếc.
Có thể xảy ra, mỗi người cần tuân thủ.
Chấp hành nghiêm quy định.
Về hành lang an toàn giao thông.
Để bảo đảm an toàn cho người dân và du khách. Thưa quý vị và các bạn.
Chúng ta sẽ quay trở lại với chương trình và ngay sau đây thì mời chị Hồng Tươi chuyển các phiếu bình chọn đến cho các thành viên trong ban giám khảo. Vâng, rất sẵn lòng ạ. Thưa quý vị, trên tay của các giám khảo.
Là các phiếu bình chọn.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng tìm giải ba của chương trình.
Mỗi giám khảo sẽ có quyền.
Dơ phiếu bình chọn cho 5 tác phẩm.
Giải ba sẽ thuộc về tác phẩm nào?
Nhận được hai sự bình chọn đến từ hai thành viên ban giám khảo.
Tôi xin có ý kiến thế này.
Tôi muốn hỏi một cái tác giả.
Mà có ảnh trên này.
Trong 10.
trong bài hỏi này

Có chụp về cái đường hầm.
Thực ra thì tôi cũng cân nhắc.
Không biết là mình nên sẽ chọn cái nào.
Thật sự mà nói là nếu chụp bằng điện thoại di động.
Cả hai cái như vậy là tốt.
Đó chính là tác phẩm. Tác phẩm.
Tầm nhìn mới của tác giả.
Trần Hữu Vọng đến từ Tp hcm.
Giám khảo Vũ Huyến muốn kết nối với tác giả này.
Tôi muốn hỏi thêm một chút.
Vậy thì xin mời các thành viên trong tổ thư ký.
Hãy giúp chúng tôi kết nối với tác giả.
Trần Hữu Vọng đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
alo anh vọng đấy ạ
Đúng rồi, đúng rồi.
Dạ vâng, anh Vọng ơi, chúng tôi đang ở.
Cuộc thi của Vẻ đẹp Việt Nam.
chủ nhật nhân dân tháng bảy đây
Đây. Dạ, Vâng.
Chúng tôi có nhận được một số ảnh anh gửi đến cuộc thi.
Trước hết là xin cảm ơn anh đã nhiệt tình.
Tham gia cuộc thi.
Có một bức ảnh anh chụp về.
Con đường hình như là.
Xuyên hầm của anh.
Dạ vâng, tôi xin.
Hỏi là anh sử dụng điện thoại gì đấy ạ? Sử dụng.
Em chụp Samsung 29 anh. Samsung.
Rồi cái máy thì tốt rồi anh.
Cái thứ hai là anh chụp vào trong cái thời tiết như thế nào.
Cái đó là em chụp hoàn toàn trên máy.
Và em cũng có chỉnh sửa trên máy Samsung luôn.
Trên phần mềm, trên cái ảnh trên máy luôn.
Cũng không có phần mềm gì hết.
Em chụp lúc trời tối anh, chuẩn bị tối.
Tầm khoảng 6.
Giờ 6 giờ đến 6 rưỡi á. Vâng.
Cái bức ảnh ấy được đấy anh ạ.
Dạ dạ, cảm ơn. Về bố cục các thứ là cũng rất là tốt.
Tất nhiên nó cũng có một vài điều.
Chúng tôi đang cân nhắc.
Tại vì trong cuộc thi này thì có một số ảnh cũng chụp về đường hầm.
Cho nên chúng tôi đang so sánh.
Hỏi thêm anh thêm.
À, vâng, xin cảm ơn anh.
Rồi, cảm ơn. Dạ, cảm ơn.
Và tôi xin được bắt đầu với tác phẩm đầu tiên.
Tác phẩm Làm việc trên cao của tác giả Nguyễn Trung Thành.
Đến từ Thừa Thiên Huế.
Xin mời các thành viên ban giám khảo.
Tôi xin phép được công bố tác phẩm số 2.
Giao thông đô thị của tác giả Phạm Quốc Dũng.
Đến từ Hà Nội.
Xin mời các thành viên trong ban giám khảo.
Một sự lựa chọn từ giám khảo Vũ Anh Tuấn.
Tuy nhiên thì tác phẩm này.
Cũng chưa đủ điều kiện để đoạt giải ba.
Chúng ta đến với tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm số 3.
Nhịp sống phố cổ của tác giả Phạm Quốc Dũng.
Đến từ Hà Nội.
Tác phẩm này.
Đang có một sự lựa chọn.
Chúng ta cần một sự lựa chọn nữa.

Xin mời Thanh Tú công bố tác phẩm tiếp theo ạ.
Tác phẩm số 4.
Phố Sớm của tác giả Lê Khiếu Minh.
Đến từ Hà Nội.
Chúng ta đến với tác phẩm số 5.
Là tác phẩm Tầm nhìn mới của tác giả Trần Hữu Vọng.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Xin mời các thành viên giám khảo. Vâng.
Một phiếu từ giám khảo Vũ Huyến.
Thêm phiếu nữa từ giám khảo Vũ Anh Tuấn.
Và điều này đồng nghĩa với tác phẩm Tầm nhìn mới của tác giả Trần Hữu Vọng.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đoạt giải ba của chương trình.
Xin cảm ơn các thành viên ban giám khảo.
Và xin được chúc mừng tác giả Trần Hữu Vọng.
Đầu tiên thì xin hỏi giám khảo Vũ Anh Tuấn.
Lý do tại sao ông lựa chọn tác phẩm này đoạt giải ba?
Nhận xét của ông như thế nào về tác phẩm này ạ? Trước hết.
Là cái bức ảnh này chụp bằng điện thoại.
Phải nói là cũng khá đẹp.
Màu sắc nó vào cái lúc.
Buổi chiều hơi chạng vạng.
Nên vẫn thấy được cái.
Con đường qua cái đường hầm.
Thấy đèn xe.
Về cả xe và bầu trời vẫn còn xanh ngắt.
Nếu mà nhìn xa ra tí.
Thì mọi người sẽ thấy được.
Một cái đô thị, một cái thành phố đang phát triển.
Bên cạnh là tôi còn nhìn thấy cả những cái cần cẩu.
Còn đang xây dựng.
Thế cho nên là đây là bức ảnh.
Nói về cái đô thị của Việt Nam thì.
Nhất là một cái thành phố Hồ Chí Minh.
Một cái thành phố năng động.
Tôi cũng ủng hộ cái bức ảnh này.
Đây là bức ảnh khá tốt, hoàn chỉnh.
Xin phép được hỏi giám khảo Vũ Huyến.
Ông vừa được kết nối với cả.
Tác giả Trần Hữu Vọng rồi.
Và ông có muốn nói thêm lời gì đó nữa không?
Có thể nói là cái đường hầm này.
Là một trong những cái sự kiện.
Về mặt tổ chức giao thông mới.
Mà cái điều này ở Việt Nam.
Nó cũng mới xảy ra trong vòng khoảng 10 năm gần đây thôi.
Và sau đây thì sẽ có một số thành phố khác.
Cũng làm, tôi nghĩ Hà Nội cũng đang chuẩn bị làm.
Trên thế giới người ta làm đâu rồi?
Nhưng việc xây nhà cao tầng thì dễ.
Nhưng mà vượt qua sông.
Là cái điều đòi hỏi đầu tư kỹ thuật lớn lắm.
Cho nên đây là một sự kiện.
Thật sự tôi nhìn ở dưới.
Rất sôi động, cái nhịp sống nó cảm thấy nó.
Nó hết sức là tấp nập.
Và rõ ràng nó có những nhu cầu phát triển.
Chỉ có nhược điểm là tôi cảm thấy.
Bầu trời hơi nhiều.
Bởi vì trong trường hợp này cái cần nhấn.
Chính là nhấn cái sôi động ở dưới.
Còn giám khảo Việt Văn, anh là người duy nhất không lựa chọn tác phẩm này.
Anh có thể cho biết lý do của mình.
Cũng như là một vài cái nhận xét khách quan.
Về bức ảnh đoạt giải ba này ạ?
Tôi không phản đối bức ảnh này.
Tuy nhiên tôi thấy rằng là tôi đồng ý với anh Huyến là bầu trời.
Nếu mà mình cúp đi một chút xíu thì hay hơn.
Cũng như là cái ở dưới.
Nếu mà để nhòe một chút thì hay hơn.
Bởi thật ra bây giờ di động cũng đã sử dụng rất là nhiều kỹ thuật.
Thậm chí để cả chân máy được.
Thì nhòe một chút xíu nữa.
Thứ hai là tác giả là một xử lý rất khéo về phần mềm.
Như tác giả nói, xử lý phần mềm trên máy Samsung.
Hình ảnh cái màu sắc là nó có thay đổi.
Đặc biệt là cái màu sắc ở phần dưới.
Là có độ đậu vàng tăng lên.
Hay là phần trên cái bầu trời.
Tác giả khéo là chọn được khoảnh khắc.
Giữa cái chuyển tiếp.
Giữa cái chạng vạng.
Giữa cái chuyện hết ngày chuyển sang tối.
Thì đấy là quảng cáo tốt.
Và bao giờ cái đấy cũng gây ấn tượng.
Tuy nhiên đúng là bầu trời hơi bị rộng.
Dù nói thế nào thì nói, nó vẫn hơi bị rộng.
Bởi vì là cái chi tiết nó chưa nhiều cái thú vị ở trên bầu trời đấy.
Xin cảm ơn các thành viên trong ban giám khảo.
Một lần nữa thì xin được chúc mừng tác giả Trần Hữu Vọng.
Đã đoạt giải ba của cuộc thi ảnh tháng 7 này.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngoài những tính năng cơ bản như là nghe gọi.
Nhắn tin thì chiếc điện thoại thông minh.
Còn sở hữu những ứng dụng vô cùng hiện đại.
Đặc biệt là camera trên điện thoại thông minh.
Thì ngày càng tốt và có nhiều tính năng hơn.
Bạn có thể chụp ảnh.
Dùng ứng dụng tự động.
Chỉnh sửa nhanh cho đẹp hơn này.
Rồi chia sẻ ngay lên mạng xã hội.
Với bạn bè và người thân.
Nhưng làm thế nào để có cho mình những bức ảnh?
Thật sự ấn tượng, ưng ý từ chiếc điện thoại.
Lại là điều không phải ai cũng biết.
Xin mời quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Góc kỹ thuật ngay sau đây của chúng tôi.
Thưa quý vị, ngay bên cạnh tôi đây là anh Hải Lâm.
Group nhiếp ảnh Việt Nam Mobiography.
Và ngày hôm nay Hải Lâm sẽ chia sẻ với chúng ta.
Một chút về những mẹo.
Khi chụp ảnh bằng điện thoại di động.
Thưa anh Hải Lâm, anh có thể chia sẻ với khán giả.
Một chút lưu ý khi chúng ta sử dụng điện thoại di động.
Để chụp ảnh không ạ?
Trước khi mà cầm máy lên, động tác đầu tiên.
Là mình lau vùng kính.
Tiếp theo là cái động tác mà về cầm nắm để chụp.
Nó cũng rất là quan trọng.
Cầm phải chắc tay này.
Có một cái chiều rộng sẽ lấy được nhiều cảnh hơn.
Và cái điều quan trọng nhất là rất nhiều người bỏ quên cái.

Vậy thì anh có thể nói rõ hơn một chút về cái việc làm thế nào để lấy nét hiệu quả được không? Khi mình.
Mình lấy nét nó không đúng.
Thì nó sẽ ảnh nó sẽ bị lệch sáng.
Có một cái mẹo nhỏ là như này.
Khi mà bạn ấn lấy nét.
Thì bạn sẽ ấn vào cái phần ranh giới.
Giữa cái phần sáng và phần tối.
Vì vậy thì máy nó sẽ cân bằng sáng, nó sẽ tốt hơn.
Khi các bạn bật camera.
Thì ở trong cái phần cài đặt của camera.
Cũng có một số cái đường lưới.
Mà các bạn nên bật lên.
Vì nó là giúp cho mình cái bố cục của mình nó chuẩn hơn.
Ví dụ như các cái thông số cơ bản.
Nhưng tỷ lệ 1/3, 1 phần.
Số điện thoại bây giờ cũng cho chụp ảnh vuông.
Rất là thú vị.
Nhưng mà tốt nhất nếu về phong cảnh.
Tỷ lệ là 3 trên 4.
Hoặc là 16:9 là hoàn hảo nhất.
Về cái vấn đề mà chụp ảnh.
Nhất là chụp ảnh ban ngày.
Độ chênh sáng nó rất là cao.
Khi các bạn chụp ảnh trời mây.
Hay là chụp ảnh nắng gắt.
Thì có một cái mẹo nho nhỏ là.
Ở trên điện thoại cho cái chế độ chụp chuyên nghiệp.
Có thể các bạn hạ EV.
Xuống khoảng từ 0 đến.
Thì nó sẽ giúp cho cái.
Giảm cái độ gắt của ảnh.
Và nó lấy ảnh theo chiều sâu hơn.
Về chụp buổi tối.
Hoặc là chụp đêm.
Thì các bạn nên.
Có một cái chân máy ảnh.
Hoặc là các bạn kê vào cái chỗ nào nó.
Nó vững để cho cái điện thoại.
Mình nó chắc.
Thì cái hình của bạn.
Nó sẽ hiệu quả.
Môi trường sáng chung quanh bạn.
Nó rất là quan trọng.
Bạn nên chọn một chỗ nào thật tối nhất.
Vì vậy thì cái máy nó.
Nó phơi sáng nó sẽ hiệu quả hơn.
Một vấn đề nữa là.
Thì khi mà các bạn chụp ảnh xong.
Thì cái phần hậu kỳ.
Cũng là một cái phần.
Cũng không, gần như là cũng không thể thiếu được.
Trong nhiếp ảnh.
Bây giờ có rất nhiều phần mềm.
Phần mềm thứ ba.
Ở trên điện thoại.
Để chỉnh sửa nó rất là tốt.
Nó sẽ giúp cho bức ảnh của bạn nó hoàn hảo hơn.
Đấy, thì các bạn cũng nên.
Tìm tòi nghiên cứu.
Về cái vấn đề hậu kỳ.
Cho nó ảnh của bạn được đẹp hơn.
Về những chia sẻ vừa rồi của anh.
Thưa quý vị, tiếp tục với chương trình.
Ngay sau đây chúng ta sẽ tìm ra giải nhì.
Từ 9 tác phẩm còn lại.
Ở hạng mục này, mỗi thành viên ban giám khảo.
Có tối đa hai lần được giơ phiếu.
Và tác phẩm nào nhận từ hai phiếu bình chọn trở lên.
Sẽ trở thành á quân của.
Lần này, tôi xin được đọc tên từng tác phẩm.
Tác phẩm đầu tiên.
Tác phẩm số 1.
Làm việc trên cao của tác giả Nguyễn Trung Thành.
Đến từ Thừa Thiên Huế.
Xin mời các thành viên ban giám khảo.
Và tôi xin phép được công bố.
Tác phẩm số.
Tác phẩm Giao thông đô thị.
Của tác giả Phạm Quốc Dũng.
Đến từ Hà Nội.
Xin mời các thành viên trong ban giám khảo. Vẫn chưa có sự bình chọn nào.
Chúng ta đến với tác phẩm số 3.
Là tác phẩm Nhịp sống phố cổ.
Của tác giả Phạm Quốc Dũng.
Đến từ Hà Nội.
Một sự bình chọn từ giám khảo Vũ Huyến.
Tuy nhiên ở đây cũng chưa đủ điều kiện.
Để trở thành á quân.
Và giám khảo Vũ Huyến của chúng ta.
Chỉ còn một lần giơ phiếu.
Được bình chọn cho tác phẩm đoạt giải nhì ạ.
Tác phẩm số 4.
Phố Sớm của tác giả Lê Khiếu Minh.
Cũng đến từ Hà Nội.
Tiếp tục là một sự lựa chọn.
Từ giám khảo Vũ Anh Tuấn.
Và giám khảo Vũ Anh Tuấn của chúng ta.
Cũng còn một sự lựa chọn nữa.
Để bình chọn cho tác phẩm đoạt giải nhì.
Chúng ta đến với tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm số 6.
Phố cổ ven kênh của tác giả Kiều Anh Dũng.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
xin mời các thành viên đoàn giám khảo
Vâng, tiếp tục là một sự lựa chọn từ giám khảo Vũ Huyến.
Đến thời điểm này thì không có ai.
Cùng sự đồng thuận với cả giám khảo Vũ Huyến.
Bởi vậy là giám khảo Vũ Huyến của chúng ta.
Đã hết quyền giơ phiếu bình chọn.
Cho lượt bình chọn.
Tác phẩm đoạt giải nhì.
Trong cuộc thi lần này.
Tôi xin phép được đọc tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm số 7.
Sông trong phố của tác giả Đỗ Hiếu Liêm.
Đến từ Bạc Liêu.
Xin mời các thành viên trong ban giám khảo.
Một sự lựa chọn.
Hai sự lựa chọn.
Xin được chúc mừng.
Tác phẩm Sông trong phố của tác giả Đỗ Hiếu Liêm.
Đã xuất sắc.
Giành giải nhì của chương trình.
Tôi xin được dành câu hỏi.
Cho giám khảo Vũ Huyến ạ.
Là người đã hết quyền bình chọn đầu tiên.
Ông có thấy tiếc hay không?
Khi mà mình không bình chọn tác phẩm này.
Và ông có thể cho biết lý do tại sao?
Ông lại bình chọn cho tác phẩm.
Phố cổ ven kênh đoạt giải nhì.
Cả hai bức nó đều có chữ cổ.
Phố cổ này.
Rồi bây giờ phố cổ ven sông này.
Tôi là người rất thích.
Những cái thành phố hiện đại.
Ở đấy nó có nhiều thú vị lắm.
Nhưng mà tôi cũng là người.
Rất thích về văn học.
Rất thích về sống bằng ký ức.
Tôi cứ nhìn thấy những bức tường hiện đại.
Những cái đèn chùm.
Những cái đường phố.
Những cái khách sạn 5 sao.
Đằng sau đó có bóng dáng gì của hôm qua và hôm nay.
Trong 10 bức ảnh có hai bức ảnh mà tôi thích đấy.
Một tức là cái bức ảnh mà.
Có hai cái bạn trẻ ngồi đánh cờ.
Bên cạnh những cái nhà nó rất là bình thường.
Và lần này là cái ảnh mà.
Hình bóng của nhà.
Nhưng phải thừa nhận rằng là.
Chụp bằng điện thoại di động.
Lấy được cái bóng đó.
Tôi cảm thấy là cái người chụp ấy.
Cũng có một cái độ.
Người ta nói là một cái độ bay cần thiết.
Người ta thích một cái gì đó.
Ký ức, một thời kỳ hồi tưởng.
Mà tôi là người rất thích những cái kỷ niệm.
Xin phép được hỏi giám khảo Việt Văn.
Lý do tại sao anh lại lựa chọn tác phẩm này?
Đoạt giải nhì của chương trình.
Thực ra vì nó sát với chủ đề.
Nói vấn đề của hiện nay.
Cái vấn đề mà lũ lụt ấy.
Luôn luôn là một cái vấn đề đặt báo động trong cái đô thị.
Chỉ cần một trận mưa là có thể ngập nước được rồi.
Mưa to. Ngược lại các tỉnh.
và rất nhiều các tỉnh khác ra thành phố cũng thế
Đây là ở Bạc Liêu.
Và rõ ràng cái bức ảnh này là bức ảnh.
Nó thể hiện được một cái tạo hình tôi cho là cũng thú vị.
Nó đằng sau lên đô thị rất là rõ.
Cửa hàng siêu thị.
Rồi những cái người đi hai các hướng khác nhau.
Người đi ngược, người đi xuôi, các hướng khác nhau.
Và đều thấy rằng cái nước rất là mênh mông.
Mặc dù là về mặt nhược điểm.
Thì rõ ràng là cái phần trước.
Nó hơi bị rộng và nó thừa ra một cái.
Tôi không biết là cái gì, một cái vật đen đen.
Một cái nhọn nhọn đen đen thì nó hơi thừa.
Nhìn hơi tức mắt, nhắm mắt lại nhìn hơi tức mắt.
Bởi vì nó không có thông tin trong đấy.
Bạn không thích. Nhưng mà bức ảnh này nếu cúp đi một tí.
Ở phần dưới thì bức ảnh này tôi nghĩ là bức ảnh thú vị.
Vậy còn ý kiến của.
Giám khảo Vũ Anh Tuấn thì sao ạ?
Cá nhân tôi về cái bức ảnh giải nhì này.
Thì tôi nghĩ là nó.
Rất hợp với chủ đề. Đây là cái vấn đề mà.
Của các đô thị của Việt Nam.
Chứ không cứ gì một địa điểm.
Cho nên là tôi nghĩ đây là cái bức ảnh.
Mà nó mang tính chất khái quát.
Phía trên tôi thấy có.
Lộ ra một chút cái như kiểu cái.
Cái gương của đèn xe máy hay sao?
Có thể là tác giả ngồi.
Trên xe người ta bấm máy luôn.
Bức ảnh này nó cũng, tôi nghĩ là cũng bình dị đấy.
Nhưng mà nó phản ánh.
Đúng cái thực trạng của đô thị Việt Nam bây giờ.
Nó có thể là.
Hiểu theo cái nghĩa là.
Là đây là bức ảnh mang tính chất cảnh báo.
Chứ không phải là phê phán, tôi nghĩ đấy.
Cũng để làm sao.
Cho nhà quản lý hay là những người mà có.
Có trách nhiệm.
Nhìn bức ảnh đó để có thể mà.
Hướng đến làm cho cái đô thị.
Cho nó đẹp hơn.
Tôi nghĩ cũng là bức ảnh cũng là tốt.
Và một lần nữa xin được chúc mừng.
Tác phẩm Sông trong phố.
Của tác giả Đỗ Hiếu Liêm.
Đã đoạt giải nhì của chương trình.
Vâng, và như vậy thì hiện.
Chúng ta còn 8 tác phẩm có cơ hội.
Giành giải nhất của chương trình.
Xin lưu ý là ở hạng mục giải nhất này thì.
Các thành viên ban giám khảo.
Chỉ có một lần giơ phiếu.
Và tác phẩm đoạt giải.
Phải đạt đủ 3 phiếu bình chọn.
Đến từ ba thành viên của ban giám khảo.
Và tôi xin phép được đọc tên tác phẩm đầu tiên.
Tác phẩm số 1.
Làm việc trên cao của tác giả.
Nguyễn Trung Thành đến từ Thừa Thiên Huế.
Chúng ta đến với tác phẩm số 2.
Giao thông đô thị của tác giả Phạm Quốc Dũng.
Đến từ Hà.
Nội. Xin mời các thành viên ban giám khảo.
Tác phẩm số 3.
Nhịp sống phố cổ của tác giả Phạm Quốc Dũng.
Đến từ Hà Nội.
Tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm số 4.
Phố Sớm của tác giả Lê Khiếu Minh.
Đến từ Hà Nội.
Tác phẩm số 6.
Phố cổ ven kênh.
Của tác giả Kiều Anh Dũng.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Xin mời các thành viên trong ban giám khảo.
Đến với tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm số 8.
Bình Minh sông Hoài.
Của tác giả Đỗ Anh Vũ đến từ Quảng Nam.
Tác phẩm số 9.
Từ làng lên phố.
Của tác giả Phạm Quốc Dũng.
Đến từ Hà Nội.
Từ làng Hương Phổ.
Sự lựa chọn.
Và xin chúc mừng.
Tác giả Phạm Quốc Dũng.
Với tác phẩm Từ làng lên phố.
Đoạt giải nhất của chương trình.
Xin được chúc mừng tác giả. Vâng.
Và tôi xin được đặt câu hỏi.
giáo viên phạm quốc dũng
Vâng.
Cái sự lựa chọn của ông cho tác phẩm này là như thế nào?
Và có phải là từ cái tên nó đã gây ấn tượng cho ông hay không ạ?
Đối với tôi thì Từ làng lên phố tôi nghe ấn tượng lắm.
Đây là một những tấm ảnh có sự so sánh.
Cái so sánh ở đây trên hình ảnh nó chính là cái mảng đất còn lại.
Ta cảm thấy rằng được ngày xưa có thể là đất ruộng.
Có thể cái mảng đằng trước.
Và rất thích là có một cái người đang đi ở đấy.
Người nó vào cái chỗ đấy nó cảm thấy nó sinh động ấy.
Cái đất này là đất ruộng.
Đất này đất nông thôn cũ.
Cho nên bây giờ ở đây là có trường học, có nhà trẻ, có bệnh viện.
Chúng ta hình dung.
Mang lại nhiều sự hy vọng cho những người dân vùng nông thôn.
Đằng sau những cái nhà kia là con người, là cuộc sống.
Nếu mà nói về chất nhiếp ảnh.
Hay về cách xử lý về hình ảnh khi mà chụp.
Thì tôi đồng ý là tác giả chụp chắc tay.
Thế nhưng mà tôi cảm giác cái không gian nó hơi ngột ngạt.
mà không biết là

Đằng sau lưng cái tác giả chụp đấy.
Thì có liệu có những khối nhà bê tông nữa không?
Và tôi lại còn liên tưởng cái hình ảnh mà ánh sáng.
Đằng sau nó còn len lỏi.
Phải len lỏi qua những cái khối nhà bê tông như vậy.
Đấy, tôi có cảm giác hơi hơi hơi hơi khác anh Huyến một chút.
Cái hồ này tôi nghĩ bị nuốt, cảm giác bị nuốt chửng.
Đây là cái tiền cảnh khi chụp.
Đâm ra là cái người ở đấy bị nhỏ nhoi trong các không gian.
Đây là một tác phẩm rất là tốt, tốt về mặt tạo hình.
Về mặt ý tưởng nó sát với chủ đề.
Nó gợi được.
Thứ nhất là về mặt tạo hình, các bạn ấy là bố cục rất chặt chẽ.
Và bố cục nó có nhiều lớp lang.
Nếp tiền cảnh trong ảnh là cảm giác có chiều sâu trong bức ảnh đó.
Nhân vật đúng điểm mạnh.
Có thể là bố trí không biết nhưng mà rất đúng điểm mạnh.
Màu trời là xanh.
Hồ nước xanh.
Tất cả nó rất là hài hòa về màu sắc.
Nếu mà có chê một chút nó sáng một chút.
Đôi khi nó làm một số cái góc tối nó lại sáng một chút thì hay hơn.
Nhưng mà về cơ bản là rất tốt.
Thế nhưng mà đúng là cái ảnh nó hay, nó gợi nhiều liên tưởng.
nó vừa nói là nó phát triển nhanh của đô thị
Những cái tòa nhà rất là đều.
Nhưng mà đồng thời nó đặt những câu hỏi về sự cô đơn của con người.
Bởi vì khi một người đi cái xe đạp.
Mình thấy rõ ràng người ta cảm giác là cái còn sót lại.
Và anh ta rất là cô đơn.
Cái bóng đổ dài các bạn ấy.
Cái bóng đổ ánh sáng.
Rất là cô độc.
Vấn đề đô thị, vấn đề môi trường.
Chúng ta thấy rằng nóng lên tại sao nóng quá?
Hiệu ứng nhà kính.
Quá nhiều các nhà cao ốc xây lên.
Và trong khi đó làm ảnh hưởng đến lâu lũ lụt.
Lụt, ngập lụt.
Cũng là vì quá nhiều nhà bịt đường ống nước.
Tất cả các thứ thì tôi cho là.
Đây là một cái bức ảnh nó gợi nhiều cảm xúc của tôi.
Một cái bức ảnh nó có nhiều cái câu chuyện đằng sau đó.
Một lần nữa xin chúc mừng tác phẩm.
Từ làng ra phố của tác giả Phạm Quốc Dũng.
Đến từ Hà Nội đã đoạt giải nhất của chương trình.
Như vậy, 7 tác phẩm còn lại đã đoạt giải khuyến khích của cuộc thi.
Sau đây chúng tôi xin đọc tên 7 tác phẩm.
Tác phẩm số 1 Làm việc trên cao.
Tác giả Nguyễn Trung Thành đến từ Thừa Thiên Huế. Tác phẩm số 2.
Giao thông đô thị của tác giả Phạm Quốc Dũng.
Đến từ Hà Nội.
Tác phẩm số 3.
Nhịp sống phố cổ, tác giả Phạm Quốc Dũng, Hà Nội.
Tác phẩm số 4.
Phố Sớm của tác giả Lê Khiếu Minh.
Đến từ Hà Nội.
Tác phẩm số 6.
Phố cổ ven kênh của tác giả Kiều Anh Dũng.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 8.
Bình Minh Sông Hoài của tác giả Đỗ Anh Vũ.
Đến từ Quảng Nam.
Và tác phẩm số 10.
Bộ ảnh phản chiếu tác giả Đinh Công Tâm.
Đến từ Sóc Trăng.
Xin chúc mừng các tác giả.
Xin được cảm ơn các thành viên trong ban giám khảo đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và đặc biệt xin cảm ơn sự tham gia của các tay máy chuyên và không chuyên trong cả nước.
Đã luôn theo dõi và đồng hành cùng cuộc thi.
Sau đây thay mặt ban tổ chức, tôi xin phép được công bố chủ đề của cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam tháng 8 năm 2000.
Đó là sắc màu cuộc sống.
Và ngay từ bây giờ, quý vị và các bạn có thể gửi tác phẩm của mình cho chúng tôi về địa chỉ hòm thư điện tử.
Thời hạn nhận ảnh sẽ là trước 24 h ngày 17 tháng 8 năm 2019.
Thời gian ban tổ chức chúng tôi công bố 10 tác phẩm ảnh trong cuộc thi đồng hành.
Ảnh trong tuần đầu tiên của tháng 8 sẽ là thứ Bảy, ngày 10 tháng 8 năm 2019.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi và truy cập vào fanpage của chúng tôi.
Tại địa chỉ facebook.com/vẻđẹpviệtnamng.
Để tìm hiểu về thể lệ cũng như là thông tin của cuộc thi.
Thân ái chào tạm biệt.